Tế thì chưa có những cái gì cụ thể. Trong cái chuyến đi thăm châu Âu lần này ấy, gồm có Thụy Sĩ và Áo, thì phải nói rằng hai nước này đã khẳng định là duy trì cái thỏa thuận hạt nhân Iran và sẽ có những cái biện pháp để thực hiện để cái việc này.
Nhưng theo tôi thì phải nói rằng là cái nguyện vọng là có, nhưng mà cái việc thực hiện cũng không phải dễ dàng.
Mà không loại trừ cái khả năng, tức là cái thỏa thuận hạt nhân này không thể giữ được.
Và lúc đó thì cái tình hình nó sẽ hết sức là phức tạp.
Vâng, tình thế đang khá là mong manh.
Nếu như buộc phải lựa chọn thì chắc có lẽ là nhiều công ty cũng như là các cuộc chính phủ ở châu Âu sẽ không thể cố gắng níu giữ.
Và nếu như một cái thỏa thuận quan trọng như thỏa thuận hạt nhân Iran bị đổ vỡ.
Có thể nó sẽ không khiến cho quan hệ của Mỹ và châu Âu đổ vỡ theo.
Nhưng sẽ ảnh hưởng như thế nào tới các cái mối quan hệ này?
Để mà duy trì cái thỏa thuận hạt nhân ấy, thì không phải chỉ có ý chí chính trị.
Mà rõ ràng hay là nó phải có những cái biện pháp cụ thể đảm bảo được cái lợi ích của Iran.
Cũng như là lợi ích của các cái công ty châu Âu quan hệ với Iran.
Thì cái này chúng tôi đã nói là hết sức khó khăn.
Và không loại trừ cái khả năng là cái thỏa thuận này sẽ bị đổ vỡ.
Thì nếu mà cái thỏa thuận này bị đổ vỡ thì nó sẽ ảnh hưởng tiêu cực tới cái quan hệ giữa Mỹ với châu Âu.
Và quan hệ giữa Mỹ với châu Âu.
Rồi giữa Mỹ với Nga.
Và Trung Quốc thì hiện nay cũng đã hết sức căng thẳng rồi.
Do cái việc là chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump là đã tiến hành cái cuộc chiến tranh thương mại.
Chống lại châu Âu và chống lại Trung Quốc.
Phải nói rằng là tình hình quan hệ hiện nay là hết sức căng thẳng.
Nếu mà cái thỏa thuận hạt nhân Iran mà đổ vỡ nữa thì tôi cho rằng là cái quan hệ nó sẽ còn đi đến tồi tệ hơn nữa.
Thế nhưng mà dầu sao thì tôi nghĩ rằng châu Âu cũng không muốn để gọi là đổ vỡ hoàn toàn quan.
Trong quan hệ với Mỹ.
Cho nên là chính trong cái chuyến đi thăm của Tổng thống Hassan Rouhani ở châu Âu ấy,
Thì ngay cả Thụy Sĩ và Áo thì cũng rất là mong muốn để giữ lại cái thỏa thuận này.
Nhưng cũng đưa ra những cái đề nghị nói chung là cũng chưa đảm bảo được cái điều kiện của Iran.
Chưa đảm bảo được cái lợi ích của Iran.
Và lúc này thì điều Iran chờ đợi không phải chỉ là bằng những cái lời tuyên bố.
Bằng những cái khẩu hiệu là.
Ủng hộ thỏa thuận hạt nhân mà còn phải bằng những kế hoạch.
Bằng những cái hành động cụ thể.
Thưa quý vị và các bạn, sự thiện chí hợp tác để duy trì thỏa thuận hạt nhân lịch sử vẫn đang được tiếp tục.
Nhưng rõ ràng lợi ích quốc gia là giá trị cao nhất mà tất cả các bên.
Ở đây bao gồm cả Iran cần bảo vệ.
Nếu bị dồn vào đường cùng, họ cũng có thể có rất nhiều quân bài trong tay.
Mà việc tuyên bố nối lại hoạt động làm giàu uranium hay phong tỏa tuyến đường chở dầu qua eo biển Hormuz.
Là những điều đáng quan ngại nhất đối với các nước phương Tây.
Nguy cơ khủng hoảng hạt nhân mới có thể lại được châm ngòi ở Trung Đông hay không?
Phụ thuộc rất nhiều vào những nỗ lực đối thoại ngay ở thời điểm này.
Chúng ta sẽ cùng chờ đợi.
Còn bây giờ thì chương trình Nhìn từ Hà Nội tuần này cũng xin được khép lại tại đây.
Một lần nữa, xin được cảm ơn đại sứ Nguyễn Quang Khai đã có những chia sẻ phân tích với chương trình.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.